Tính đến thời điểm hiện tại, số nạn nhân thiệt mạng trong trận động đất kinh hoàng xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã vượt mốc 34.000 người.
Công tác cứu hộ cứu nạn đang diễn ra hết sức khẩn trương với sự tham gia của các đoàn cứu hộ từ nhiều nước trên thế giới.
Ít nhất 160.000 người, bao gồm cả các nhân viên cứu hộ nước ngoài, đang tìm kiếm các nạn nhân trong đống đổ nát tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn do thời tiết giá lạnh.
công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn do thời tiết giá lạnh
Cùng ngày, chính phủ Libya đã cử hai máy bay chở hàng cứu trợ đến Syria và Thổ Nhĩ Kỳ nhằm hỗ trợ khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo giới chức Libya, ngoài hàng cứu trợ, nước này còn cử 70 nhân viên y tế, lực lượng cứu nạn cứu hộ đến hai quốc gia trên.
Cơ quan quản lý thảm họa quốc gia của Pakistan cũng đã gửi một chuyến hàng cứu trợ đặc biệt khác để hỗ trợ các khu vực bị động đất tàn phá.